Hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến vụ án mạng đau lòng trên. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Hằng Nga, sinh năm 1984, trú tại xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức nhận tiền, hồ sơ làm thủ tục đi xuất khẩu lao động nước ngoài. Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023, Trần Thị Hằng Nga đã tiếp nhận hồ sơ của hơn 500 công dân với tổng số tiền là hơn 20 tỷ đồng. Theo đó, cơ quan
khám xét chỗ ở của trần thị hàng nga cơ quan chức năng thu giữ một máy tính sách tay một máy tính bàn ba điện thoại di động nhiều hộ chiếu hình ảnh lịch hẹn lăn tay xin visa hình ảnh visa điện tử có dấu hiệu bị chỉnh sửa
Trượt. Với những chiêu bài và lời hứa mật ngọt, chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023, đã có hàng trăm công dân có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động các nước như Hàn Quốc, Australia, New Zealand, Canada, Hoa Kỳ, được các môi giới tiến hành giới thiệu và gửi hồ sơ cho Nga để làm thủ tục. Quá trình nhận làm thủ tục, các công dân có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động đã đóng tiền theo nhiều đợt với tổng số tiền nhiều tỷ đồng, nhưng sau khi đóng tiền vẫn không được đi như Nga đã hứa hẹn. Nhiều công dân đã yêu cầu Nga trả tiền, Nga hứa hẹn nhiều lần nhưng vẫn không trả cho các công dân. Tất cả số tiền nhận từ các công dân, Nga.

Tử có dấu hiệu bị chỉnh sửa. Bước đầu cơ quan công an xác định, chỉ tính từ đầu năm 2022 đến giữa năm 2023, Trần Thị Hằng Nga đã tiếp nhận hồ sơ của hơn 500 công dân tại nhiều tỉnh thành trong cả nước có nhu cầu đi du lịch, xuất khẩu lao động nước ngoài, được các môi giới đã giới thiệu với tổng số tiền Nga nhận được từ các công dân là hơn 20 tỷ đồng.

Văn Hậu, sinh năm 1999, trú tại 55 trên 37 Trần Nhật Duật, phường Duy Tân, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Khi đang tàng trữ 4 khẩu súng ngắn dạng rulo ổ xoay, 3 khẩu súng dạng súng bút cùng nhiều loại đạn, tiến hành khám xét nhà ở của đối tượng.
Lực lượng công an còn thu giữ nhiều loại máy móc, linh kiện, dụng cụ nghi dùng để chế tạo súng.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận đã tìm hiểu và học cách lắp ráp súng qua YouTube, rồi lên mạng mua các linh kiện, máy móc về chế tạo súng, bán kiếm lời.
Để thu hút người mua, Hậu lập nhiều tài khoản Facebook, Zalo, YouTube, Shopee để đăng tải, quảng cáo giao bán.
Không những thế, đối tượng còn nhận lắp ráp súng khi người khác có yêu cầu.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Con Tum tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo đúng quy định.
Liên quan đến vụ việc 438 công nhân ở Vĩnh Phúc ngộ độc, ngành y tế địa phương cho biết vừa nhận được kết quả xét nghiệm ban đầu liên quan đến sự việc này.
Theo kết quả được thực hiện bởi Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia.
Đã phát hiện vi khuẩn Bacillus cereus trong món canh chua giá đỗ.
Đây được cho là nguyên nhân nghi ngờ cao nhất dẫn đến hàng trăm công nhân ngộ độc sau bữa ăn.
Triệu chứng lâm sàng công nhân gặp phải là nôn, tiêu chảy, phù hợp với nhận định này.
Vụ việc trên xảy ra vào ngày 14 tháng 5.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Berninger Việt Nam tổ chức cho hơn 3.000 công nhân ăn trưa thành 2 ca.
K1 hơn 1 suất, K2 khoảng 2 suất.
Suất ăn do công ty này tự nấu gồm có gà xào, súp lơ xanh, canh giá đỗ, dưa muối.
Tổng cộng 438 công nhân vào viện với hai triệu chứng chính là nôn và đi ngoài nhiều lần.
Bệnh nhân nhanh chóng hết triệu chứng trong 1 đến 2 ngày.
Đến sáng ngày 21 tháng 5, không còn bệnh nhân nào còn điều trị ở viện.
Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã kiểm tra các bếp ăn, tuyên truyền về an toàn thực phẩm.
Nhưng không thể kiểm tra hết được hiện tượng thực phẩm đi lòng vòng.
Đơn vị đặt rau cung cấp cho bếp ăn, nhưng rau lại mua ở chợ.
Món canh chua giá đỗ tìm thấy vi khuẩn có độc tố gây nôn, tiêu chảy.
Gồm giá đỗ, hành lá, rau mùi, nước và quả chua.
Ngày 21 tháng 5, thông tin từ Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Kha Văn Quyết, sinh năm 1988.
Và Nguyễn Bá Sinh, sinh năm 1990, cùng chú tại xã Bình Chuẩn, huyện Con Cuông.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Thông tin ban đầu, vào lúc 21 h 30 phút ngày 19 tháng 5.
Trên tuyến quốc lộ 48G đoạn qua xã Châu Phong, huyện Quỳ Châu.
Công an huyện Quỳ Châu phát hiện Kha Văn Quyết và Nguyễn Bá Sinh.
đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy nên tiến hành bắt giữ.
Để trốn chạy, Quyết và Sinh đã điều khiển xe mô tô lao thẳng vào tổ công tác.
Chống đối quyết liệt, tổ công tác đã khống chế và bắt giữ hai đối tượng đảm bảo an toàn.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 25 viên ma túy tổng hợp, 21,16 gam heroin.
Ba điện thoại di động, một xe mô tô cùng nhiều tăng vật liên quan.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy nói trên ở khu vực biên giới.
Theo cơ quan công an, đối tượng Kha Văn Quyết có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
và mua bán trái phép chân ma túy.
Đối tượng Nguyễn Bá Sinh có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cho biết.
Trưa ngày 17 tháng 5, gia đình ông Lù A Chơ, sinh năm 1969, ở bản Khao Mang, xã Khao Mang.
Làm cơm để lo đám hiếu. Trong quá trình nấu ăn, do không khóa chốt khiến bình ga bị hở.
Khi gia đình đun bếp gần đó đã bén lửa và nổ bùng lên, khiến bốn thành viên trong cùng gia đình bị bỏng nặng gồm.
Ông Lù A Trơ, bà Giàng Thị Của, sinh năm 1973, anh Phàng A Tỉnh, sinh năm 1998.
Và cháu Lù Thị Phành, sinh năm 2017.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Gia đình đã đưa các nạn nhân bị bỏng đến trung tâm y tế huyện Mù Cang Chải để cấp cứu điều trị.
Sau khi được sơ cứu ban đầu, các bệnh nhân tiếp tục được chuyển lên bệnh viện đa khoa khu vực Nghĩa Lộ.
Trong tình trạng bỏng độ 1, độ
Hai, nhiều vùng trên cơ thể bệnh nhân như đầu mặt, cẳng tay, cẳng chân, bàn tay, bàn chân bị bỏng độ 3.
Đến ngày 21 tháng 5, sau khi được điều trị tích cực, các nạn nhân cơ bản đã hồi phục sức khỏe.
Riêng cháu Lù Thị Phành phải chuyển về Bệnh viện Bỏng Quốc gia để tiếp tục điều trị.
Gia đình cháu Phành thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Nên địa phương đang kêu gọi vận động các mạnh thường quân và nhân dân đóng góp hỗ trợ kinh phí để hỗ trợ điều trị cho cháu.
Sở Du lịch Tp Hcm mới đây cho biết lượng khách du lịch đến Tp Hcm tiếp tục tăng.
Theo đó, khách quốc tế đến thành phố trong tháng 5 năm 2024 dự báo đạt khoảng 394.424 lượt.
Tăng 28% so với cùng kỳ năm 2023.
5 tháng đầu năm 2024, lượng khách quốc tế đến thành phố ước đạt gần 2,3 triệu lượt, tăng 31,7% so với cùng kỳ năm 2023, đạt 37% so với kế hoạch năm 2024. Trái lại với lượng khách du lịch quốc tế, khách du lịch nội địa.
Thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 5 năm 2024 đạt 3 112 000 lượt, giảm 3,2% so với cùng kỳ năm 2023. 5 tháng đầu năm 2024.

giảm ba hai so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba
năm tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn ước đạt mười ba chín trăm chín mươi bảy lượt

năm tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn ước đạt bảy mươi sáu bốn mươi bốn tỷ đồng tăng mười ba chín so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba
đạt bốn mươi so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba